Là vô nghĩa. Cho nên bây giờ vấn đề của chúng ta là vấn đề không phải là anh là tiền bao nhiêu anh đổ ra.
Mà chúng ta phải xem lại cái cách của chúng ta đang hành xử với giáo dục của một đất nước.
Đang hành xử.
Và quản lý thế nào?
Ai sẽ là người quản lý?
Thưa bà, hiện nay ngân sách nhà nước chi cho giáo dục theo nghị quyết của Quốc hội là 20%.
Thì bạn đánh giá gì về sự phân bổ chi phí cái khoản 20% này trong thời gian vừa qua?
Tôi rất tiếc rằng là như Bộ trưởng Bộ Giáo dục Phùng Xuân Nhạ đã có chia sẻ.
Là cái phần mà của bộ mà được điều hành phân phối là chỉ có 4,8 hay 5%.
Còn số còn lại là chia cho tất cả các tỉnh.
Như thế là một bài toán không được.
Đó là mưa đều, tưới đều và để cho mọi người cùng chịu trách nhiệm.
Khi họ không có chuyên môn thì không thể chịu trách nhiệm được ạ.
Khi anh đã giao cho bộ trưởng mà anh muốn cột họ vào để họ làm được thì họ tồn tại.
Họ không làm được họ phải từ chức.
Phải tự từ.
phải có cái văn hóa
Phải có cái văn hóa đó.
Nhưng bây giờ anh giao cho họ nửa vời thì anh không thể bắt họ từ chức được.
Cũng không thể đòi hỏi một bộ giáo dục nắm toàn bộ.
Bởi vì cái hệ thống giáo dục của chúng ta là nó từ trên xuống dưới.
Hệ thống nhà trường là nó gắn liền với các địa phương.
Có điều vấn đề là quản lý như thế nào cái số tiền đấy.
Cái phần Bộ Giáo dục nắm và phần các địa phương nắm.
Bởi vì các địa phương nắm gọi là chi phí cho giáo dục.
Nhưng mà người ta có tiêu cho giáo dục hay không?
Cái đó thì nhiều địa phương.
Những cái việc khác cần kíp ưu tiên hơn thì người ta chi cho việc khác.
Chứ không chi cho giáo dục.
Đó là phải nói cái vấn đề quản lý cái ngân sách đấy.
Thưa giáo sư, trên thực tế đã có những cơ chế hay là chế tài gì để quản lý hay là kiểm tra về cái mức, về cái khoản chi phí cho giáo dục này chưa ạ?
Đối với giáo dục đại học thì trong những cái năm gần đây.
Thì nhà nước hết.
Hết sức quan tâm đến việc cải tiến cái quản lý.
Mà cải tiến quản lý theo cái hướng để cho các trường đại học được tự chủ.
Nâng cao cái quyền tự chủ và cái trách nhiệm giải trình của các trường đại học.
Và làm thế nào dần dần chuyển cái vai trò của các bộ mà phụ trách các trường.
Chuyển gọi là xóa bỏ cái cơ chế bộ chủ quản.
Để mà các bộ không trực tiếp mà quản lý các trường đại học.
Mà để các trường đại học tự chủ.
Thì đó là một phương hướng mà nhà nước bây giờ đang đầu tư vào.
Vâng, thưa giáo sư, thì lúc đó thì vai trò của bộ là ở đâu ạ?
Vai trò của bộ chính là định ra chính sách, định ra quy chế, định ra luật lệ.
Tất cả những cái đó là và chỉ đạo về những cái phương hướng lâu dài.
Nhưng mà lại không trực tiếp quản lý như vậy thì có thả nổi không ạ?
Có những cái cơ chế được đưa ra để mà có thể.
Gọi là không thả nổi cái quản lý đấy.
Một trong những cơ chế mà những năm gần đây thì tập trung xử lý để cho các trường đại học á.
Tức là đưa ra việc tăng cường hoạt động của các cái hội đồng trường.
Em Hồ Thu Uyên hiện đang học năm cuối của trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Hôm nay em lên thư viện để tìm tài liệu cho bài luận văn tốt nghiệp khi cả trường đang trong đợt nghỉ hè.
Cũng như nhiều bạn bè cùng khóa, em đã tiếp thu được nhiều kiến thức trong 4 năm học với mức học phí được các em cho là hợp lý.
Thì với chất lượng đào tạo của trường Kinh tế Quốc dân thì nó khá là tốt.
Bọn em được trang bị đầy đủ kiến thức và như bọn em thì có những bạn từ sinh viên năm thứ ba đã được có thể đi ra ngoài làm thêm thực tập và được nhận thẳng vào luôn.
chứng tỏ thì cái chất lượng đào tạo của trường đại học kinh tế quốc dân là tốt
Cho nên và so với cái mức học phí của Kinh tế Quốc dân thì so với các trường khác hiện nay thì nó cũng không ở mức quá cao.
Và theo em nghĩ thì số tiền học phí bỏ ra đấy thì nó rất là xứng đáng so với cái bọn em tụ lại được cái kiến thức bọn em có thể phục vụ để phục vụ cho cái tương lai của bọn em sau này ạ.
Khác với em Uyên, với em Nguyễn Anh Minh, sinh viên năm đầu của trường, mức học phí lại được cho là khá cao nếu như sinh viên đỗ vào trường có hoàn cảnh khó khăn.
Chứng kiến những người bạn cùng lớp nhập học khi điều kiện kinh tế eo hẹp.
Các em tỏ ra lo lắng cho những năm học mới.
Tôi thì có một người bạn mà có thể là gia đình của cậu ấy thì cũng không được khá giả lắm.
Vì vậy nên là mức học phí đang cũng khá là hơi khó khăn một chút so với cậu ấy.
Nhưng mà bạn ấy thì luôn rất là tin tưởng vào nhà trường, bởi vì bạn ấy tin rằng là với chất lượng đào tạo thì sau này bạn ấy ra sẽ có một công việc tốt với một mức lương ổn định để giúp đỡ cho gia đình.
Ở nước ta hiện nay, một số trường chạy theo yếu tố kinh doanh giáo dục, đào tạo những ngành hot, ngành được xã hội quan tâm.
Để thu hút sinh viên và tăng học phí để kinh doanh thu lợi.
Có lẽ đây sẽ là điều đáng lo ngại hơn cả việc học phí cao hay thấp.
Và sẽ làm ảnh hưởng đến việc mất cân đối cung cầu về mặt đào tạo nguồn nhân lực cho xã hội.
Bởi vì bản thân ngành giáo dục đã phải có một quy hoạch hệ thống các cái trường làm sao đào tạo những ngành nghề gì cho nó phù hợp nhất.
Thứ hai là những trường mà nó không chuyên như thế lại chạy theo xu hướng đó thì có thể dẫn đến tình trạng chất lượng đào tạo cũng sẽ không tốt.
Làm cho có thể cái sản phẩm đào tạo ra chưa chắc đã đáp ứng được đúng cái nhu cầu của xã hội, tạo ra cái lãng phí.
Tình trạng này tôi cho rằng là đứng về mặt vai trò quản lý nhà nước cần phải kiểm soát chặt chẽ hơn.
Những trường nào, điều kiện như thế nào được phép tuyển sinh, được phép tổ chức đào tạo.
Đồng thời bên cạnh đó phải kiểm soát rất chặt cái tuyên bố về chuẩn đầu ra.
Học phí là chi phí người ta nhìn thấy, gọi là chi phí trực tiếp. Theo các chuyên gia, chi phí đó chưa phải là lớn nhất.
Chi phí lớn nhất đối với người học là người ta chi phí mất 4 năm trời của tuổi trẻ để đi theo một lĩnh vực đào tạo.
Mà nếu như người ta không thu nhận được kiến thức thực sự thì đó là thất bại của giáo dục.
Do vậy, nếu chúng ta kiểm soát tốt vấn đề chi phí giáo dục hợp lý, đi đôi với chất lượng.
Đó sẽ là hướng đi đúng đắn, bảo đảm quyền lợi lâu dài cho sinh viên.
Thưa bà Liên, thế nếu mà theo quan điểm của bà thì cái chi phí cao nó có quyết định cái chất lượng giáo dục cao không ạ?
Theo tôi nghĩ thì cái chi phí cao nó chưa chắc đã quyết định chất lượng giáo dục cao.
Hai cái nó khác nhau ạ. Tiền và một bên nữa là trình độ chuyên môn.
Anh có tiền, anh phải tìm được đúng người, đúng việc để đáp ứng cái nhiệm vụ đó thì nó mới xứng đáng.
Còn nếu anh chỉ nói tiền không và anh nói là cứ có tiền thì có cái cao, nhưng mà thực ra là không phải.
hiện nay chúng ta có biết bao nhiêu tiền không
hiện nay chúng ta có biết bao nhiêu tiền không
Chúng ta đổ rất nhiều tiền vào nhưng chúng ta chỉ nhặt được toàn cái thấp.
Thì cái điều ấy là không đúng. Tôi nghĩ là Bộ trưởng chưa có thời gian để nói sâu về vấn đề tiền nào của nấy.
Đây tôi nghĩ là chắc chắn là Bộ trưởng muốn nói đến điều đó. Nhưng cái đó là vô cùng khó.
Chúng ta cần có con người, chúng ta cần có con người. Mà con người của chúng ta hiện nay như thế này thì rất khó.
Thưa giáo sư, thế nếu mà nâng cái mức học phí ngày càng cao thì cơ hội nào sẽ dành?
Cho những học sinh sinh viên mà có hoàn cảnh khó khăn ạ?
Có nhiều lần Bộ Giáo dục đề xuất những cái phương án nâng cái học phí lên của các trường đại học, nhưng mà đưa ra Quốc hội đều bị bác.
Bởi vì các đại biểu Quốc hội thường nói là nếu mà nâng cao học phí như thế thì người nghèo làm thế nào đi học.
Nhưng mà người ta nhầm tưởng rằng cứ ép học phí thấp xuống thì sẽ đào tạo tạo nên cái sự công bằng.
Có thể nói vì lý luận người ta chứng minh có điều ngược lại.
Học phí thấp thì nhiều khi tạo ra sự không công bằng.
Bởi vì học phí thấp thì cái chi phí đào tạo không đủ, thì nhà nước phải dùng một cái lượng tiền khác bù vào cho học phí để mà nâng cao, để mà có thể đủ chi phí đào tạo.
Nhưng mà dùng cái nguồn tiền khác là từ đâu?
Là từ thuế của dân.
Thuế của dân là thu của người nghèo, người giàu.
Nhưng mà tập trung để cho những người học đại học, tức là không phải là tất cả là những người nghèo.
Cho nên nhiều khi lấy tiền của người nghèo đóng góp để chi cho người giàu.
Cho nên người ta nói là cái cơ chế đó là.
Cơ chế học phí thấp không phải là một cơ chế tốt.
Thì các nước có kinh nghiệm, đặc biệt là Mỹ, Hoa Kỳ.
Thì cái cơ chế.
Chi phí cho giáo dục đại học họ có một cái công thức thế này.
có một cái công thức thế này
Học phí cao cộng với hỗ trợ cao.
Cái công thức đó rất là quan trọng.
Bà có đồng ý với cái giải pháp này không bà?
Chúng ta không cần phải sáng tạo vội khi chúng ta chưa có khả năng sáng tạo.
Chúng ta nên học bạn bè xung quanh của chúng ta.
Và đặc biệt là đối với các nước có nền giáo dục cao như Anh, như Mỹ.
Hay thậm chí cả Singapore rất gần của chúng ta đây.
Thì cái vấn đề mà nâng tiền học phí.
Để mà chi trả cho các khoản tiền.
Để có một cơ sở vật chất tốt.
Còn tất cả những bạn mà gia đình khó khăn.
Hay hoàn cảnh khó khăn.
Thì đúng như giáo sư nói.
Là nhà nước của chúng ta thực sự là đã cố gắng.
Đã có những quỹ cho sinh viên vay.
Và quỹ sinh viên vay này thì chỉ những sinh viên học được họ sẽ dám vay.
Còn những sinh viên không học được thì họ phải về quê.
Mà làng quê của chúng mình là vắng bóng sinh viên.
Vắng bóng những người trẻ rất là nhiều.
Họ đua nhau.
Hãnh diện của gia đình.
Vì bố mẹ đốc thúc họ.
Cho nên họ phải nhảy vào đại học.
Nhưng chứng còn.
Họ không học đại học.
Họ ở nhà.
Họ làm việc khác thì tốt hơn.
Trên cái vấn đề này là vấn đề hoàn toàn là đúng.
Và chúng ta nên làm điều ấy.
Vâng, thưa bà.
Cái vấn đề này thì bộ cũng đã nhìn thấy rồi.
Và gần đây trước phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo trước Quốc hội thì.
Về chất lượng giáo dục.
Để nâng cao chất lượng giáo dục.
Thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã tham mưu cho chính phủ.
Có những giải pháp thu hút những nguồn lực xã hội và khu vực tư nhân đầu tư vào cho giáo dục.
Thưa giáo sư.
Ông có nghĩ đây là một giải pháp thực tế và hiệu quả trong bối cảnh hiện nay không ạ?
Đúng như vậy.
Như chị Liên nói về thu hút cái nguồn lực tư nhân mà.
Thì tôi nghĩ.
Cái này là một cái điểm rất yếu của hệ thống giáo dục đại học của ta.
Tôi xin nói ví dụ như là.
Đối với giáo dục đại học á.
Từ năm 2000.
Thì đã có một cái nghị quyết của chính phủ.
Tức là cho phát triển các cơ sở giáo dục.
Theo hai hình thức.
Vì lợi nhuận và không vì lợi nhuận.
Và nhà nước thì khuyến khích cái loại mà không vì lợi nhuận.
Nhưng mà mãi.
Thế.
Rất là nhiều.
Người người ta cũng muốn xây dựng những cơ sở giáo dục không vì lợi nhuận.
Nhưng mà từ cái nghị quyết đó của chính phủ.
Cho đến khoảng 10 năm sau.
Không có một cái cơ chế chính sách gì cho các trường không vì lợi nhuận.
Một trong những giải pháp mà người ta đưa ra hiện nay đó là thu hút FDI.
Trong lĩnh vực giáo dục.
Và đây được coi sẽ là một trong những cái giải pháp để.
Cởi trói về cái mức chi phí đầu tư cho giáo dục.
Không lấy từ cái ngân sách của nhà nước nữa mà.
Đầu tư có chất lượng cao hơn.
Theo bà thì bà đánh giá gì về cái giải pháp này ạ?
Tôi thì tôi nghĩ là cái giải pháp này nó cũng là một trong những giải pháp cần.
Nhưng mà chưa đủ.
Cái FDI của nước ngoài vào khi họ đầu tư ở nước mình.
Thì chắc chắn là họ đầu tư vào thì họ phải thu hồi vốn.
Đúng không ạ?
Là họ phải thu hồi vốn.
Thì tôi nghĩ rằng là các chính sách của mình sẽ phải hỗ trợ cho họ.
Nhưng nếu mà thế tại sao tư nhân ở trong nước họ?
Cái nguồn tiền của mình cũng khá là nhiều.
Khá là nhiều.
Thì tại.
Sao lại không để cho các doanh nghiệp?
Nghĩa là các cái nhà đầu tư về giáo dục của trong nước mình.
Được hưởng như là FDI của nước ngoài.
Tôi muốn nói rằng là FDI.
Các anh có biết hiện nay là đang cho ưu đãi cho giáo dục thế nào không ạ?
Thứ nhất là ưu đãi cho giáo dục.
Là không được thoái thuế.
Khi họ đầu tư ngôi trường hàng trăm tỷ.
Nếu mà 10% được thoái thuế.
Ví dụ tôi chỉ nói 100 tỷ.
Thì họ sẽ được thoái thuế là 10%.
Như các doanh nghiệp khác, có nghĩa là 10 tỷ, đúng không ạ?
Nhưng những doanh nghiệp mà đầu tư vào giáo dục.
Mà đầu tư các hệ thống trường lớn như thế.
Là họ không được thoái thuế.
Nhưng họ được cái gì ạ?
Họ được là giảm.
Chỉ thuế thu nhập là 10%.
Thuế doanh thu của công ty là 10%.
Đấy là cái là nhà nước làm.
Thì tôi thấy đây không phải là ưu đãi.
Đấy không phải là ưu đãi.
Hoàn toàn không ưu đãi.
Một chút nào hết.
Giáo sư có nghĩ là hệ thống quản lý có vấn đề không ạ?
Và nếu nó đã có vấn đề rồi thì.
Đầu tư kiểu gì cũng sẽ không hiệu quả.
Đúng không ạ?
Tất nhiên không phải có vấn đề.
Mà vấn đề rất lớn trong cái quản lý.
Đúng là cái bài toán mà.
Tăng cường cải tiến cái quản lý là bài toán hàng đầu.
Tăng học phí là xu thế tất yếu.
Trong bối cảnh phát triển và hội nhập quốc tế.
Nhằm cải tiến nâng cao chất lượng đào tạo tại các trường đại học.
Xu thế này đang được triển khai thực hiện tích cực ở nước ta.
Trong thời gian gần đây.
Các trường đại học cũng đã chủ động huy động vốn đầu tư.
Xã hội hóa.
Cũng như công khai minh bạch trong các khoản thu chi.
Có liên quan đến học phí.
Điều này đã giúp cải thiện chất lượng đào tạo.
Thu hút được nhiều sinh viên theo học.
Nhiều chuyên gia khẳng định.
Khi cơ sở thu học phí cao.
Thì kèm theo đó.
Điều kiện giảng dạy phải tốt hơn.
Rõ ràng ở đây đặt ra hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất.
Là phải thực hiện cái công khai minh bạch.
Trong các cái hệ thống thu học phí của các trường.
Đồng thời phải tăng cái tính giải trình của xã hội.
Cũng như là cái kiểm tra giám sát của cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là của bản thân người học.
Cũng như là của xã hội.
Bên cạnh đó.
Thì chúng ta biết rằng giáo dục.
Nó là một cái lĩnh vực.
Đóng góp cho cái sự phát triển của xã hội.
Cho nên là chúng ta cũng đừng coi trọng.
Đừng cứ bắt buộc là chi phí giáo dục chỉ có là cái người học.
Mà rất cần phải có sự đóng góp của xã hội vào.
Các cái cơ quan hưởng lợi.
Từ quá trình đào tạo.
Phải có trách nhiệm.
Cùng có các cái đầu tư trong phát triển giáo dục.
Đồng thời cũng có tiếng nói.
Trong việc kiểm soát.
Giám sát chất lượng đào tạo.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Tất cả các cái bên tham gia vào.
Thì chất lượng đào tạo sẽ tốt lên.
Tại Việt Nam.
Mức học phí tại các trường đại học công lập còn thấp.
So với mức học phí của các cơ sở giáo dục đại học tư thục.
Cơ sở giáo dục đại học có vốn đầu tư nước ngoài.
Trong số các trường đại học tư ở Việt Nam.
Đại học RMIT.
có mức học phí là hai mươi bảy chín trăm ba mươi
Tới 36.110 đô la.
Tương đương từ năm trăm.
đến 772 triệu đồng.
Cho 4 năm học.
Đại học Tân Tạo.
quy định mức học phí năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Lên đến 75 triệu đồng một học kỳ.
Đối với ngành.
Đa khoa. Đại học Việt Đức.
Quy định mức học phí đối với chương trình bậc đại học.
Là 33,8 tới 37,5 triệu đồng một học kỳ.
Tại các trường đại học công lập có uy tín.
Đại học Ngoại thương.
Có học phí năm học 2017 2018.
Đối với chương trình đại trà hệ đào tạo đại học.
Tại cơ sở Hà Nội.
và thành phố Hồ Chí Minh.
là 16,8 triệu đồng một sinh viên một năm.
Tăng hơn 1 triệu đồng.
So với năm học trước.
Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
có mức học phí cho năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Là 17,5 triệu đồng một sinh viên một năm.
Đại học Kinh tế Quốc dân.
Có ba mức.
mười hai triệu đồng
Tới 14,5 triệu đồng.
và 17 triệu đồng.
Tùy theo từng nhóm ngành.
trong năm học hai nghìn mười tám
Đại học Bách khoa Hà Nội.
Có mức học phí bình quân.
Là 14,4 triệu đồng một năm.
Theo công bố năm 2000.
Đại học Y Hà Nội.
Có mức học phí tối đa.
Là 1.070.000 đồng một tháng một sinh viên.
Tại các nước có nền giáo dục tiên tiến.
Đức sở hữu những trường đại học hàng đầu châu Âu.
Nhưng sẽ khiến bạn bất ngờ với mức học phí vô cùng rẻ.
Và thậm chí nhiều trường không thu học phí.
Trong khi học phí của năm nước phát triển ở châu Âu.
Có nước chỉ mất 2,5 đến 5 triệu đồng một học kỳ.
Còn tại châu Á.
Nhật Bản là điểm đến của nhiều du học sinh.
So với Anh và Mỹ.
Học phí ở Nhật Bản nằm ở mức dễ chịu hơn.
Ở trường Đại học Tokyo.
Ngôi trường danh giá nhất Nhật Bản.
Học phí cho sinh viên đại học.
Là khoảng 100 triệu đồng một năm.
và 150 triệu đồng một năm.
Nếu đào tạo sau đại học.
Tùy vào ngành học.
Mức học phí sẽ vào khoảng 170 triệu đồng một năm.
Học phí không như hàng hóa thông thường.
Các hàng hóa thông thường nếu như chất lượng tốt.
Nhiều người mua.
thì sẽ định giá cao.
Nhưng trong giáo dục.
Khi cơ sở thu học phí cao.
Thì kèm theo đó.
Điều kiện giảng dạy phải tốt hơn.
Đội ngũ giáo viên phải ở trình độ cao hơn.
Tại Việt Nam.
Những yếu tố cần và đủ.
Để có một nền giáo dục chất lượng cao.
Tương đương với mức chi phí giáo dục cao.
Vẫn còn đang gây tranh cãi.
Và cần một chiến lược đúng đắn.
Trong dài hạn.
Thưa giáo sư.
Hiện nay thì trong những dự án.
Thu hút đầu tư cho giáo dục.
Thì bên cạnh.
Thu hút đầu tư về cơ sở vật chất.
Về tài chính.
Thì cũng có những cái dự án là.
Thu hút đầu tư.
Về những chương trình đào tạo.
Của các nước tiên tiến.
Để giúp cho học sinh có thể.
Được tiếp cận với mô hình học tiên tiến nhất.
Khi mà không phải đi du học nước ngoài.
Mà vẫn có thể được đào tạo.
Theo chuẩn quốc tế ở Việt Nam.
Và tới đây thì Bộ cũng đề xuất là.
Sửa đổi luật giáo dục.
Để cụ thể hóa cái giải pháp này.
Theo giáo sư thì cần.
Nguồn lực từ đâu?
Nguồn nhân lực từ đâu?
Cũng như là cần một lộ trình như thế nào?
Để hiện thực hóa chủ trương này ạ?
Tôi có cảm giác là.
Những người lãnh đạo.
Hơi nhầm lẫn.
Cái việc mà.
Nhập chương trình tiên tiến của các nước.
Đưa ra cái chủ trương.
Ngay những năm trước.
Cách đây 5-7 năm.
Đã có chủ trương đó.
Gọi là nhập những cái chương trình tiên tiến của các nước.
Để đào tạo cho nó tốt.
Như các nước.
Thì tôi nghĩ là.
Không có khái niệm nhập chương trình.
Chương trình không bao giờ có thể nhập được.
Anh chỉ có thể tham khảo cái chương trình của người ta.
Và anh phải xây dựng cái chương trình của anh.
Là không copy được.
Cái khái niệm gọi là.
Tiếng Anh gọi.
Tức là phát triển chương trình.
Cái đó là cả một quá trình.
Anh phải dựa vào.
Nhu cầu của nước Anh.
Anh sẽ phải dựa nguồn lực của trường anh.
Về con người thế nào.
Về vật chất như thế nào.
Rồi trên cơ sở đó.
Anh mới xây dựng cái chương trình đào tạo.
Nó thích hợp với điều kiện Anh.
Chứ không phải bê một cái chương trình của nước.
Ngoài vào mà có thể làm được.
Cho nên tôi nghĩ.
Có vẻ có sự nhầm lẫn.
Về việc nhập các chương trình.
Tiên tiến vào để đào tạo cho tốt.
Còn học tập theo các nước.
Thì tất nhiên học tập rất là nhiều mặt.
Bà có đồng ý với quan điểm của giáo sư không?
Thưa giáo sư là.
Với tôi.
Nhất trí với ý kiến của giáo sư.
Nhưng tôi cũng có một.
Vài khía cạnh.
Là nó hơi ngược chiều một chút.
Đó là cái chương trình ạ.
Cái chương trình hiện nay ấy là.
Tôi đã nghiên cứu ví dụ môn toán.
Đối với môn toán.
Của các em học sinh phổ thông.
Nếu mà mình đưa sách toán của Mỹ ra.
Hay là anh ra.
Để mình so sánh ạ.
Thì hai cái nó ngược nhau hoàn toàn.
Ngược nhau hoàn toàn.
Cái của họ thì học rất là cụ thể.
Để phục vụ những vấn đề cụ thể.
Còn cái của mình là nó mang tính chất academic.
Nó mang tính chất học thuật.
Và học xong chẳng để làm gì.
Thì cái điều ấy là cái điều chúng ta cần suy nghĩ lắm.
Còn ở Việt Nam thì viết sách rất là nhiều.
Xin lỗi giáo sư ạ.
Mà cuối cùng là không ai chịu trách nhiệm ạ.
Mà lỗi thì nhiều vô cùng ạ.
Mà lại mang tính hàn lâm kinh khủng ạ.
Ví dụ như cuộc thi đại học vừa rồi ạ.
Tốt nghiệp trung học phổ thông ạ.
May mà trường tôi mà có các em ấy.
Là tất cả các em ấy đều được vào đại học hết.
Của cấp 3.
Các điểm mà mới đầu là tôi thót tim.
Tôi thấy là rất là nguy hiểm.
Và ai cũng kêu trời về môn toán ạ.
Cái bài toán ấy.
Là ngay cả một đồng chí.
Tiến sĩ, giáo sư.
Sáng hôm nay vừa mới giảng bài chúng tôi.
Và nói rằng tôi phải chào thua.
Là ngồi một tiếng tôi cắn bút.
Tôi không thể nào tôi giải nổi.
Cái bài toán đó.
Thưa giáo sư là để làm gì ạ?
Không để làm gì cả. Để phân loại học sinh đấy. Đấy.
Nhưng phân loại học sinh cũng không cần đến thế ạ, không cần đến thế.
Cho nên tôi muốn nói rằng là chúng ta.
Đang tưởng tượng.
Và không có người dẫn, không có người dẫn.
Mà đã người dẫn là phải rất quyết liệt.
Chỉ thế này và không thể thế kia.
Tôi không bàn. Chúng ta đang có một cái sự mâu thuẫn đó ạ.
Chúng ta đã có một sự mâu thuẫn đó là.
Đề thi thì khó.
Và gần như là để làm được hoàn hảo thì.
Gần như là cả một tiến sĩ cũng rất là khó.
Khi mà làm trong một khoảng thời gian như vậy.
Tuy nhiên về cái mức kết quả.
thì chúng ta có quá nhiều điểm chín điểm mười
Như là tại Hà Giang vừa rồi đó.
Thì như vậy là điều này cũng đã.
Những con số này cũng cho thấy một cái thực trạng.
Cần phải khắc phục, đúng không thưa giáo sư?
Nói đến vấn đề đó là.
Nó liên quan đến vấn đề làm đề.
Cách thi như thế nào.
Thì chuyện mà một cái đề thi.
Mà có những cái bài quá khó.
Những cái câu quá khó.
Mà những người có trình độ.
Cũng làm hàng nửa tiếng đồng.
Cả tiếng đồng hồ mà.
Không làm được.
Thì những cái câu đó.
Không thể cho vào đề thi được.
Không thể cho vào đề thi được.
Cho nên các đề thi phải được thử nghiệm rất là nhiều.
Để những cái câu như vậy không.
Nếu mà một cái câu.
Mà một người giỏi có thể làm nửa tiếng.
Mới ra hoặc là không được.
Thì những cái câu đó.
Những người mà.
Đánh trúng cái câu đó.
Toàn là đoán mò.
Thì như vậy là.
Những câu đó không có tác dụng gì.
Để phân loại nữa. Không.
Không giúp phân loại.
Cho nên vấn đề làm đề là cả một cái vấn đề.
Thưa giáo sư, theo quan điểm của ông.
Thì về tổng thể chúng ta có cần một cái giải pháp nào đó.
Hiệu quả trong bối cảnh hiện tại.
Để nâng cao chất lượng giáo dục.
Mà không chỉ hoàn toàn dựa vào mức.
là nâng chi phí cũng như là mức nâng học phí không ạ?
Là phải đẩy mạnh cái quản lý.
Thay đổi cái quản lý.
Và chúng tôi cũng hy vọng là qua chương trình.
Hôm nay qua cuộc trao đổi rất thẳng thắn.
Của hai vị khách mời.
Thì chúng ta cũng sẽ có đưa ra những quan điểm.
Để cho bộ có thể là tham khảo.
Trong cái việc là quản lý điều hành.
Và đặc biệt là để nâng cao chất lượng giáo dục của Việt Nam.
Bên cạnh việc là nâng chi phí giáo dục.
Thì nâng cả chất lượng.
Và nâng cả cái mức cái sự quản lý.
Từ cấp trung ương tới địa phương nữa.
Để giáo dục Việt Nam có thể hoàn toàn hãnh diện.
Sánh vai cùng các nước trong khu vực.
Và xa hơn là trên thế giới.
Trân trọng cảm ơn bà.
Và trân trọng cảm ơn giáo sư.
Đã tham gia chương trình Bàn tròn của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn.
Chi phí cho giáo dục không thể quyết định chất lượng.
Để đem lại sự đột phá trong việc nâng cao chất lượng giáo dục.
Việc thu hút các dự án FDI trong giáo dục là một trong những giải pháp tạo cơ hội tốt.
Để giáo dục Việt Nam tiếp cận với các nền giáo dục tiên tiến.
Tận dụng được những kinh nghiệm quốc tế.
Để đổi mới và phát triển.
Đồng thời tạo ra động lực buộc nền giáo dục trong nước.
Phải có những thay đổi nhất định.
Trong xu thế cạnh tranh để tồn tại.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ ngày Chủ nhật.
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư, 10 h thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và xin kính chào tạm biệt.